Suất 22 lượt mỗi ngày, thì nay tuyến buýt sông sẽ giảm còn 12 lượt chạy tàu trên một ngày.
Để tạo thuận lợi cho người dân, hành khách nắm rõ thông tin điều chỉnh này.
Đơn vị vận hành tuyến buýt sông phải tổ chức thông báo công khai tại các điểm bến tàu.
Cùng với đó, Cảng vụ Đường thủy Nội địa thành phố phối hợp thống kê cụ thể số lượng hành khách.
Thông qua các bến trên tuyến làm cơ sở cho việc điều chỉnh phù hợp trong thời gian tới.
Thống kê cho thấy, trong tháng 3 năm 2020, lượng khách đi tuyến buýt đường sông đã giảm hơn 30.
Thực tế cho thấy việc chạy xe chở quá tải trọng là hành vi gây tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Giao thông cũng như gây hậu quả nghiêm trọng. Nghị định 100 mới nhất được ban hành.
Mức phạt với lái xe cũng như mức phạt với chủ xe đã tăng lên rất nhiều.
Theo quy định mới, mức thấp nhất sẽ phạt lái xe từ 800 đến 1 triệu đồng nếu xe chở quá tải.
Từ 10 đến 30%, nếu chở quá tải 150% trọng tải xe thì mức phạt là 8 đến 12 triệu đồng.
Đối với lái xe. Còn đối với chủ xe, mức phạt là tước giấy phép lái xe từ 3 đến 5 tháng.
Phạt hành chính từ 18 đến 20 triệu đồng. Mức phạt với chủ xe nêu trên là mức phạt đối với.
Chủ xe là cá nhân, nếu chủ xe là tổ chức, mức phạt gấp đôi. Lái xe ngoài bị phạt tiền.
Còn bị buộc hạ phần hàng quá tải theo hướng dẫn của lực lượng chức năng tại nơi phát hiện.
Vi phạm. Nếu chủ xe đồng thời là người trực tiếp điều khiển phương tiện thì bị xử phạt.
Theo mức phạt đối với chủ xe.
Sau vụ tai nạn xe buýt làm hai người tử vong, Bạc Liêu sẽ tổng kiểm tra các doanh nghiệp.
Hợp tác xã kinh doanh vận tải xe buýt trên địa bàn.
Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo các phòng ban chức năng tổ chức kiểm tra việc chấp hành.
Quy định của pháp luật về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải đối với hợp tác xã.
Đại Thắng 2, đồng thời kiểm tra về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải xe buýt.
Đối với các doanh nghiệp và hợp tác xã khác hoạt động trên địa bàn, chỉ đạo các doanh nghiệp.
Hợp tác xã vận tải tuyên truyền cho các lái xe và các bộ phận chức năng của doanh nghiệp.
Hợp tác xã về Nghị định 100 của Chính phủ.
Công an tỉnh chỉ đạo các lực lượng tuần tra kiểm soát, tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các.
Vi phạm về hoạt động kinh doanh vận tải bằng ô tô, trong đó lưu ý đến việc dừng đỗ.
Không đúng quy định và chạy quá tốc độ theo quy định của xe buýt. Thưa quý vị.
Xe container lật nghiêng, rơi trục bánh xe sau khi tông vào chân cầu vượt, cây khô.
Bật gốc đổ trúng người đi xe máy là những thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Vụ tai nạn khiến giao thông qua khu vực quốc lộ 5 hướng từ cảng đi ngã tư Metro Hải Phòng.
Bị ùn tắc giao thông nghiêm trọng, chiếc xe container hư hỏng nặng, lật nghiêng nằm chắn ra đường.
Thông tin ban đầu cho biết chiếc xe container khi lưu thông trên quốc lộ 5 hướng từ cảng đi ngã tư Metro.
Khi đi qua trước số nhà 216 đường Nguyễn Văn Linh thì bất ngờ tông vào dải phân cách cứng.
Ở chân cầu vượt.
Cú tông này làm cho chiếc xe container lật nghiêng, phần rơ móc của xe nằm chắn ngang đường.
Tại hiện trường vụ tai nạn, chiếc xe container hư hỏng nặng phần đầu xe.
Cabin của xe container nằm gác hẳn lên giải phân cách, chia hai làn đường dành cho xe máy và ô tô.
Hình ảnh ghi lại được cho thấy khi đang di chuyển trên đường.
Hai người đi xe máy bất ngờ bị một cây khô bật gốc đổ trúng người.
Rất may vụ tai nạn không gây thương vong lớn, hai người đi xe máy chỉ bị xây sức nhẹ.
Vụ tai nạn hy hữu này.
Xảy ra tại một tuyến đường thuộc thành phố Hải Phòng.
Hiện nay trên một số tuyến đường vẫn còn tình trạng cây chết khô.
Nhưng chưa được các ngành chức năng xử lý.
Những năm qua, việc cây xanh trên phố bất ngờ gãy đổ khi trời giông bão gây tai nạn.
Thậm chí làm chết người đã không còn là chuyện hy hữu.
Nó trở thành mối lo ngại với người dân mỗi khi lưu thông trên đường.